Trong khi đó, chính phủ các nước thành viên Liên minh châu EU đã nhất trí áp đặt gói biện pháp trừng phạt mới nhằm vào Nga liên quan tới cuộc xung đột tại Ukraine.
Gói trừng phạt mới nhằm mục đích ngăn chặn các nước thứ ba và các doanh nghiệp lách các biện pháp trừng phạt hiện nay của EU.
Gói trừng phạt mới bao gồm các quy định cấm mọi hoạt động quá cảnh qua Nga, các loại hàng hóa và công nghệ mà quân đội Nga có thể sử dụng hoặc hỗ trợ lĩnh vực quốc phòng và an ninh của Moscow.
Các biện pháp này cũng gia hạn thời gian đình chỉ cấp phép 5 cơ quan truyền thông Nga phát sóng tại châu Âu.
EU cũng bổ sung thêm 71 cá nhân và 33 thực thể vào danh sách có tài sản bị phong tỏa tại EU.
Kể từ khi Nga triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, phương Tây đã áp đặt hàng loạt lệnh trừng phạt nhằm vào nước này.
và đây là gói trừng phạt thứ mười một của eu nhằm vào moscow